Một vụ tai nạn lao động vừa xảy ra tại nhà máy nhiệt điện Sâu Hậu 1.
Nằm trên địa bàn thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang, làm 5 người thương vong.
Khi các công nhân đang làm nhiệm vụ tô bức tường phía trước nhà điều khiển hydro.
Thì giàn giáo bất ngờ đổ sập làm 5 công nhân bị thương và được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Trong đó anh Nguyễn Hoàng Thiện nhập viện trong tình trạng nguy kịch và đã tử vong.
Các nạn nhân còn lại bị gãy xương sống, gãy xương đùi, chấn thương vùng đầu và một trường hợp bị thương nhẹ.
Ngay sau vụ tai nạn xảy ra, ngành chức năng tỉnh Hậu Giang và chính quyền địa phương đã trực tiếp đến hiện trường xác minh vụ việc.
Chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi động viên các nạn nhân và gia đình người bị nạn.